Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, vụ việc bé VA tử vong sau khi bị dì ghẻ dạy dỗ thời gian qua khiến dư luận không khỏi phẫn nộ.
Sự việc không chỉ dừng ở hành vi dã man của Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Đau lòng hơn cả là thái độ của chính cha ruột bé Va, Nguyễn Kim Trung Thái.
Tưởng chừng khi phát giác hành vi của người vợ hờ, phận làm cha, Thái phải bảo vệ con mình.
Nhưng mọi thứ dường như đi ngược lại với đạo lý thông thường.
Người cha này không những bao che cho người tình của mình, dung túng, xóa chứng cứ.
Thậm chí còn nói lời gian dối về sự ra đi của VA khi có phụ huynh khác hỏi thăm.
Nói đó chỉ là tai nạn.
Đặc biệt hơn, thái độ bình tĩnh của người cha này khiến mọi người không khỏi bức xúc.
Mới đây, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn tin nhắn được cho là của Nguyễn.
Kim Trung Thái khi một phụ huynh trong lớp học của bé Va hỏi thăm.
Theo đoạn tin nhắn này, phụ huynh biết bé Va gặp chuyện nên đã nhắn tin cho Thái để chia buồn với gia đình.
Tuy nhiên, Thái trả lời rất bình tĩnh, đồng thời còn thản nhiên nói rằng kết quả giám định mới là bằng chứng rõ ràng nhất.
Và khẳng định không quan tâm đến dư luận.
Trước đó ngày 2 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Đã chuyển hồ sơ vụ việc bé gái NTVA sinh năm 2013 bị tác động dẫn đến tử vong.
Lên cơ quan cảnh sát điều tra pc 1 công an tp hcm để tiếp tục điều tra xử lý.
Tại cơ quan điều tra, Thái đã thừa nhận đã nhiều lần chứng kiến con gái mình bị dì ghẻ Trang.
Dùng roi mây gây tác động vật lý lên cơ thể.
Có lần Thái cũng cầm cây và dạy dỗ con gái nhiều cái.
Bị can này khai mặc dù biết người tình có hành vi xâm hại tới con mình nhưng đồng tình về việc này.
Tuy nhiên, trình bày với cơ quan điều tra, Thái cho biết do không nghĩ đến hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Nên vẫn để Trang dạy dỗ con gái mình thời gian qua.
Riêng ngày 22 tháng 12, ngày bé A tử vong.
Thái khai nhận đi làm, không chứng kiến Trang đánh bé.
Khi về đến nhà, Thái thấy con gái ngất lịm.
Thái sơ cứu nhưng cảm nhận con gái không còn phản xạ nên đưa đi bệnh viện.
Trong thời gian chờ bé Va cấp cứu ở bệnh viện, Trang có kể lại cho Thái biết việc Trang dạy dỗ con mình.
Tuy nhiên, Thái không trình báo công an, không tố giác Trang tác động vật lý lên con nhiều lần và thậm chí là nhiều ngày trước đó.
Sau đó Thái còn vào ứng dụng điện thoại, kết nối camera trong nhà, xóa dữ liệu camera.
Về lý do xóa toàn bộ dữ liệu camera, khai với cơ quan điều tra, Thái cho biết do sợ vụ việc liên lụy đến mình và Trang nên xóa.
Theo lời khai của Thái, bị can này thừa nhận trước đó Trang từng tác động lên con mình khi dạy học.
Bản thân Thái không muốn một tai nạn có thể cướp mất đi người thân của mình.
Lại còn ảnh hưởng đến những người thân khác, nên chủ động xóa dữ liệu camera hòng che giấu hành vi dã man của Trang.
Đáng phẫn nộ hơn là sau khi về nhà và biết được tình trạng của con gái.
Ban đầu Thái chỉ sơ cứu cho con và không có ý định.
Đưa con đi cấp cứu vì sợ vụ việc bị phát hiện.
Chỉ đến khi tình trạng chấn thương của bé A quá nặng, cơ thể không còn phản xạ, bất tỉnh.
Nên Thái báo bảo vệ tòa nhà để phụ đưa con cấp cứu tại bệnh viện gần đó.
Hiện các cơ quan tố tụng tp hcm đang gấp rút điều tra củng cố hồ sơ để xử lý đúng người đúng tội.
Đối với kẻ đã gây ra sự việc đau lòng này.
Trong vụ việc này có lẽ người đau đớn nhất là mẹ ruột của Va.
Ngay sau khi sự việc đau lòng xảy đến với con mình, chị Hát, mẹ ruột bé đã lặng người đi.
Không tin nổi vào sự thật đang diễn ra sau khoảng thời gian rất lâu không được gặp mặt con.
Trước đó, hành trình để gặp con gái đối với chị Hát cũng vô cùng khó khăn và đầy bất lực.
Chị Hát cho hay, kể từ sau khi ly hôn, chị bị chồng cũ ngăn cấm gặp con gái.
Suốt hơn một năm qua, chị chỉ gặp con gái 2 đến 3 lần.
Gia đình tôi cũng phức tạp, nhiều chuyện xảy ra lắm. Lần cuối gặp con là một năm trước.
Suốt năm rồi, tôi xin gặp cháu mà không được, không nghe tin tức gì. Tôi muốn gặp phải liên hệ cô Trang.
Thời gian mới chuyển tới trung cư, chị Hát thường gọi điện nhờ bà giúp việc đưa con gái xuống sảnh.
Trung cư để gặp mặt, nhưng ông Thái ngăn cấm và gắn camera trong nhà để giám sát. Sau đó.
Chị Hát tìm đến trường để gặp con, hai mẹ con ôm nhau khóc rất nhiều.
Thậm chí, Thái còn chặn chị trên các tài khoản mạng xã hội để vợ cũ không có chút tin tức gì về con.
Mỗi khi nhớ con.
Chị lại tìm tới trường, tìm tới chung cư nơi con sống, liên lạc với người giúp việc nhà Thái.
Nhưng sau này cũng không thể gặp con. Chị Hát đã phải nhờ những người còn kết nối trên mạng xã hội.
Với Thái để hỏi họ hình ảnh về con gái. Khi xem được hình ảnh con chụp chung của bé VA với Thái.
Và người tình. Chị đã nghĩ con gái mình vẫn ổn và không hề hay biết nỗi đau từng ngày bé gái đang.
Phải chịu đựng. Ông Nguyễn Quang Vinh là anh trai của chị Hát cũng cho biết, nhiều lần em gái mình.
Đã tìm cách gọi điện thuyết phục và thậm chí năn nỉ cả người dì ghẻ cho hai mẹ con gặp nhau.
Nhưng người này không đồng ý. Ông Vinh cũng cho biết lần cuối người mẹ gặp con là từ tháng 12.
Năm ngoái, cách đây đã một năm. Lúc đó hai mẹ con gặp nhau tại trường và ôm nhau khóc nức nở.
Theo bà LTT, vú nuôi chăm sóc VA từ nhỏ, chia sẻ, thời gian sau khi bố mẹ VA ly hôn.
Bé Va khóc rất nhiều, đêm không chịu ngủ, hai bà cháu nằm ôm nhau khóc.
Khi bố mẹ mỗi người một ngả, đã có lần bé Va vì quá nhớ nên lén gặp mẹ ở trường học.
Thì khi về, bà T bị Trang la mắng. Bà T kể lại sự việc. Cô ấy hỏi tôi sao để mẹ con VA thăm VA ở.
Trường mà không báo lại. Tôi nói, ủa má con nhớ nhau thì gặp thì có gì đâu, phải chi người ta.
Bảo mượn VA về ngủ một đêm, hai đêm tôi còn nói chứ. Tôi thấy thương quá, cả năm rồi hai mẹ con.
Được gặp có lần đó thôi. Thời điểm nhận tin dữ.
Về con, chị Hát không khỏi bàng hoàng và đau đớn. Trưa hôm đó đang làm, công an phường gọi tôi ra.
Làm việc, tôi cũng không hiểu có chuyện gì xảy ra, mình có làm gì đâu mà kêu ra công an, mình mới không.
Lên. Rồi anh mới nói con tôi mới mất, tôi xỉu luôn, không kịp nghe thêm gì. Đồng nghiệp đưa tôi.
Ra trụ sở, tôi cứ ngồi chờ, tự hỏi không biết có nhầm lẫn gì không, có khi không phải là con mình.
Đến khi cơ quan điều tra thông báo cho chị Hát về vụ việc cháu bé tử vong, nghi có dấu hiệu bị tấn công.
Chị không dám tin là sự thật. Gia đình đưa chị về Bình Hưng Hòa gặp cháu bé lần cuối.
Nhìn con ngủ trong linh cữu, chị lặng mình. Sau khi vụ án được chuyển lên cơ quan công.
An tp Hcm, gia đình bé Va cũng đã làm đơn đề nghị đổi luật sư đại diện tham gia vào vụ việc này.
Theo gia đình bé, sự thay đổi này không có bất cứ tác động của cá nhân hay tổ chức nào cả.
Thay đổi này là lựa chọn phù hợp với gia đình. Bên cạnh đó, gia đình cũng cảm ơn cộng đồng mạng.
Thời gian qua đã lên tiếng để đưa cái ác ra ánh sáng. Mới đây, chị Nguyễn Thị Thanh Loan.
Bác họ của bé gái VA, đại diện cho phía gia đình thông báo đã làm đơn đề nghị thay đổi.
Luật sư đại diện với cơ quan điều tra. Theo đó, trong giai đoạn này, luật sư Trần Thị Ngọc Nữ.
Chi hội trưởng Chi hội luật sư, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm cùng các luật sư của hội sẽ trực.
Tiếp tham gia làm việc với cơ quan điều tra, bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho gia đình bé VA.
Chị Loan đồng thời gửi lời cảm ơn đến luật sư Lê Ngọc Luân và các cộng sự trong thời gian qua đã.
Giúp gia đình nói lên tiếng nói cầu cứu, tố giác những kẻ phạm tội. Đến thời điểm này, vụ án đã.
Được chuyển tới cơ quan điều tra cấp cao hơn và gia đình đã có luật sư theo sát vụ việc để làm việc.
Với cơ quan điều tra. Việc thay đổi này không có bất cứ sự tác động của một cá nhân hay tổ chức nào.
Cả, đó là sự lựa chọn phù hợp đối với gia đình cháu, chị Lan cho biết. Đại diện cho phía gia đình.
Bác họ của bé Va cũng bày tỏ sự cảm kích trước cộng đồng mạng đã luôn ủng hộ, cất tiếng nói.
Đòi lại quyền lợi, đưa cái ác ra ánh sáng. Chị Loan bày tỏ, xin được tri ân công đức của.
Mọi người, gia đình tin tưởng công lý sẽ được thực thi, mức án cao nhất sẽ được định tội cho những.
Kẻ vi phạm pháp luật trong vụ án của bé VA. Cái ác phải được lên án và loại bỏ khỏi cuộc sống. Để.
Từ đây không có bất cứ em bé nào bị giống VA nữa. Trong sự việc này, chính cha ruột của bé VA.
Là người đáng trách nhất. Không ai có thể ngờ tới sự thản nhiên bình tĩnh và những lời dối trá của.
Nguyễn Kim Trung Thái sau sự ra đi đầy đau đớn của con gái mình. Về những hành vi này, Thái và cả Trang.
Dì ghẻ đã ra tay với VA sẽ phải chịu sự trừng phạt xứng đáng trước pháp luật. Chúng tôi sẽ liên.
Tục cập nhật những tin tức mới nhất về sự việc này tới quý vị. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian.
Theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe Đời Sống.